Thưa quý vị và các bạn, những ngày gần đây vụ việc Tịnh thất Bồng Lai đã khiến dư luận xã hội vô cùng phẫn nộ, xôn xao bàn tán.
Tuy nhiên, đi cùng với đó là những hình ảnh, thông tin cá nhân của những đứa trẻ tại Tịnh thất Bồng Lai lại được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội, vi phạm đời tư và ảnh hưởng tới tương lai của các em sau này.
Ngay sau đó, thì Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có công văn đề nghị Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông kiểm tra, xử lý các tài khoản, nhóm mạng xã hội đã chia sẻ hình ảnh trẻ em trong vụ việc này.
Yêu cầu này đã nhận được sự quan tâm và ủng hộ của đông đảo cư dân mạng. Mời quý vị ghi nhận, theo dõi ghi nhận của chúng tôi ngay sau đây.
Theo Cục Trẻ Em, hiện trên mạng xã hội Facebook đăng tải chia sẻ các thông tin, hình ảnh, tên tuổi của các em nhỏ tại tỉnh thất Bồng Lai.
Điều này vi phạm đến bí mật đời tư, đời sống cá nhân, ảnh hưởng đến sự phát triển lành mạnh của trẻ em.
Do đó, Cục Trẻ Em đề nghị Cục An toàn Thông tin có biện pháp ngăn chặn, xử lý theo quy định của luật trẻ em, các quy định liên quan đến bảo vệ trẻ em trên không gian mạng.
Đồng đảo cư dân mạng chia sẻ và ủng hộ yêu cầu này.
Mình ủng hộ đề nghị này, những đứa trẻ dù gì cũng còn tương lai, hãy ngưng chia sẻ hình ảnh riêng tư của các em nhỏ.
Sai lầm của người lớn để người lớn trả hậu quả.
Kết quả điều tra Tịnh thất Bồng Lai có thế nào? Những đứa trẻ hoàn toàn vô tội.
Vì vậy, việc đăng tải hình ảnh, thông tin cá nhân của các bé là vi phạm pháp luật.
Những đứa trẻ đó cũng là nạn nhân, chúng đâu được quyền chọn nơi sinh ra, cũng đâu có quyền chọn cha mẹ.
Chia sẻ thông tin hình ảnh khác nào thêm một lần làm tổn thương con trẻ.
Hoàn toàn ủng hộ đề nghị này, suy cho cùng, các cháu nhỏ là những người đáng thương nhất.
Tội lỗi sai trái gì, hãy để người lớn giải quyết với người lớn.
Cộng đồng mạng cũng đồng loạt kêu gọi người dùng mạng xã hội ngừng chia sẻ thông tin chi tiết.
Hình ảnh rõ mặt, tên, tuổi các em tại tỉnh thất Bồng Lai nói riêng và các vụ xâm hại bạo hành trẻ em nói chung.
Những hình ảnh này nhiều năm sau vẫn có thể bị đào bới lại, sẽ khiến các em bị ảnh hưởng tương lai, đời sống riêng tư.
Nhìn hình ảnh và tên tuổi, thông tin giám định ADN, cây phả hệ của các cháu bé ở Tịnh Thất Bồng Lai lan khắp trốn mà đau lòng vô cùng.
Hình ảnh và tên tuổi của những đứa trẻ đã lưu trên các công cụ tìm kiếm, các trang web phổ biến nhất, đến bao giờ mới xóa được?
Mong mọi người hãy dừng share, dừng like, bởi vì những tâm hồn sau đó đang bầm dập.
Im lặng là một món quà, thậm chí còn cần thiết hơn cả oxy để thở nữa.
Trong khi hừng hực lên án người sai phạm, có thể lắm, chính mỗi người cũng đang biến thành một người độc ác, nhẫn tâm chỉ bằng một cú nhấp chuột.

Những đứa trẻ tại Tỉnh thất Bồng Lai là nạn nhân trong vụ việc chấn động.
Những ngày qua, thêm một lần nữa, khủng khiếp không kém, các em tiếp tục trở thành nạn nhân trên mạng xã hội.
Mong mọi người hãy dừng lại.
Đồng quan điểm với cộng đồng mạng, luật sư Bùi Đình Ứng, đoàn luật sư thành phố Hà Nội cũng bày tỏ trên báo chí.
Dường như chúng ta đang tự tỏ ra mình thông thái, hiểu biết, hỉ hả về sự việc khi chia sẻ hình ảnh các em cũng như kết luận giám định ADN chưa chính thức.
Việc này vô tình làm tổn thương đến tâm lý các em.
Trong lúc này, những em nhỏ đó cần sự thông cảm, bao bọc, giúp đỡ xã hội.
Cộng đồng mạng cần dừng ngay việc chia sẻ hoặc nếu đã đăng tải thì gỡ bỏ tất cả hình ảnh, thông tin về các em.
Thông tin trên mạng có thể khiến các em bị kỳ thị khi lớn lên.
Theo quy định pháp luật, việc tiết lộ thông tin về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ em mà không được sự đồng ý của trẻ từ 7 tuổi trở lên hoặc cha mẹ.
Người giám hộ.
Cũng là hành vi nghiêm cấm, vi phạm quy định về bảo vệ trẻ em, có thể bị xử phạt hành chính đến 30 triệu đồng và bị buộc thu hồi, gỡ bỏ.
Nhiều ý kiến cư dân mạng mong muốn khi đã có quy định cụ thể thì những hành vi vi phạm cần được xử lý nghiêm minh.
Chúng ta vẫn còn thờ ơ với quyền trẻ em, cần xử phạt ngay để cảnh báo những vi phạm và tái phạm tương tự trong tương lai.
Mong cơ quan chức năng rà soát các tài khoản mạng xã hội nào vi phạm, cứ phạt kịch khung 30 triệu để làm gương.
Cần có biện pháp để truy tìm tận gốc và xử lý nghiêm minh đối với những người dùng mạng xã hội lợi dụng hình ảnh trẻ em để câu view, câu like.
Phải xử thật nghiêm, tài khoản nào đăng tải, chia sẻ hình ảnh các cháu nhỏ cứ phạt hết.
Chỉ có cách đó mới xóa triệt để những hình ảnh trên mạng.
Trẻ em là đối tượng rất dễ bị lợi dụng xâm hại nhưng lại chưa đủ khả năng và nhận thức để tự bảo vệ mình.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng luật pháp dù có nghiêm minh đến đâu vẫn chỉ là điều kiện.
Cần. Điều kiện đủ chính là tình yêu thương và trách nhiệm của các bậc cha mẹ.
Trách nhiệm của cơ quan nhà nước và cộng đồng xã hội.
Hãy dành cho trẻ em những gì tốt đẹp nhất, không phải bằng khẩu hiệu mà là những hành động cụ thể.
Xung quanh việc bảo vệ trẻ em trên không gian mạng, đặc biệt là sau vụ việc Tịnh Thất Bồng Lai.
Quan điểm ý kiến của bạn như thế nào? Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền.